Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên và mua bán sử dụng trái phép vật liệu nổ xảy ra tại Công ty Cổ phần Yên Phước, Công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương và các đơn vị có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can về tội mua bán sử dụng trái phép vật liệu nổ đối với 4 bị can gồm.
Đỗ Văn Vĩnh, chú huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Lương Văn Tiến, chú huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Ngụy Văn Thủy, chú huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định, nghề nghiệp thủ kho công ty cổ phần Yên Phước.
Ngụy Quang Thuyên, tên gọi khác Ngụy Phúc Mẩm, chú huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, nghề nghiệp trợ lý tổng giám đốc, điều hành hoạt động của công ty cổ phần Yên Phước.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đã ra quyết định khởi tố bị can về tội vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên đối với ba bị can gồm.
Đàm Hương Huệ, chú huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Uyên Hiển.
Phạm Văn Thu, chú thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh, thành viên góp vốn công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương.
Phạm Ngọc Thanh, chú thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh, nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương.
Ngày 10 tháng 11, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt, khám xét đối với bị can Đỗ Văn Vĩnh, Lương Văn Tiến, Ngụy Văn Thủy, Đàm Hương Huệ, Phạm Văn Thu, Phạm Ngọc Thanh.
Và tống đạt quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Ngụy Quang Thuyên, đảm bảo đúng quy định của pháp luật. Quá trình.
Khám xét nơi ở, nơi làm việc của các bị can, thu giữ được một số tài liệu, đồ vật liên quan đến vụ án.